Xã nông thôn mới Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam được nhà nước đầu tư tiền tỷ xây trạm bơm Thạch Tân.
Nhân dân cũng đã hiến đất để thi công kênh dẫn nước vào đồng ruộng.
Thế nhưng đến nay, trạm bơm này vẫn chưa đưa vào vận hành, làm cho hàng chục hecta lúa hè thu ở thôn Thạch Tân bị thiếu nước tưới trầm trọng, ảnh hưởng lớn đến sản xuất của bà con.
Trạm bơm thôn Thạch Tân được khởi công vào tháng 7 năm 2015 do công ty xây dựng Kỳ Phú đảm nhận thi công với kinh phí đầu tư 1,5 tỷ đồng.
Dự kiến công trình này sẽ đưa vào hoạt động vào tháng 11 năm 2015, cung cấp nước tưới cho khoảng 60 hectare lúa vụ hè thu ở thôn Thạch Tân.
Thế nhưng đến nay, hạng mục nạo vét nguồn nước dẫn vào trạm để bảo đảm đủ lượng nước bơm vẫn chưa hoàn thành.
Nhiều đoạn kênh dẫn bị nứt nẻ, chắp vá và công trình vẫn chưa thể đi vào hoạt động.
Khi mà được nhà nước là đầu tư xây dựng cái trạm bơm tại thôn Thạch Tân, nhân dân là phấn khởi lắm.
Sẵn sàng là hiến đất, hiến cây để mà giải phóng mặt bằng.
Mà sau khi tiến hành làm thì do cái thời gian nó kéo dài, công trình nó chưa đưa vào sử dụng.
Cho nên nó là gây cái bức xúc, là mong rằng là các cấp và lãnh đạo sớm đầu tư để hoàn thành đưa vô vận hành để phục vụ cho các sản xuất nông nghiệp.
Theo ban quản lý xây dựng nông thôn mới xã Tam Thăng, chủ đầu tư dự án cho biết.
Trạm bơm này chưa thể vận hành là do trạm biến áp Tam Thăng 5 trước đây chỉ thiết kế cho bà con sử dụng điện sinh hoạt.
Nên khi dùng cho trạm bơm thì xảy ra tình trạng quá tải, các thiết bị điện sinh hoạt của bà con hầu như không sử dụng được.
Riêng đối với cái trạm bơm Thạch Tân thì dự kiến là đưa vào khai thác để phục vụ nước tưới cho cái vụ hè thu năm 2016.
Tuy nhiên sau khi mà thi công hoàn thành thì đưa vào sử dụng.
Do cái điện ốp của trộn miếng ốp Tam Thăng Nam.
Là không đảm bảo cung cấp điện cho cái trạm bơm cũng như là điện sinh hoạt cho bà con nhân dân.
Thì trên tinh thần đó thì Ủy ban cũng tiếp tục đôn đốc điện lực Quảng Nam.
Thì cam kết là trong tháng 9 này thì sẽ là nâng ốp cái trạm biến áp để đủ công suất để là vận hành cái trạm bơm cũng như là sinh hoạt của bà con nhân dân.
Để khắc phục tình trạng trên thì Ủy ban nhân dân phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Tam Thăng cùng với Điện lực Quảng Nam.
Sẽ nâng cấp cái trạm biến áp tại thôn Thang Tân để đảm bảo công suất phục vụ hệ thống thoát nước tưới cho Thạch Tân.
Thứ hai nữa là yêu cầu các đơn vị thi công phối hợp với chủ đầu tư chúng ta khắc phục những cái cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện để phục vụ cho việc lưu thông nước.
Và thứ ba là giao các ngành có liên quan kiểm tra đôn đốc việc thực hiện công văn bản chỉ đạo của thành phố để phục vụ đưa hệ thống trộm thoát nước tưới vào phục vụ trong các vụ sản xuất.
Nguyên nhân chính khiến trạm.
Thạch Tân xây dựng xong chưa đưa vào hoạt động đã rõ.
Vấn đề đặt ra ở đây là các cấp chính quyền cần phải tiếp tục có biện pháp tháo gỡ vướng mắc, sớm đưa trạm bơm vào vận hành nhằm khắc phục ngay tình trạng trạm bơm chờ điện gây lãng phí nguồn vốn đầu tư của nhà nước và ảnh hưởng đến sản xuất của nhân dân.